Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã tiếp ngài Artamono, Thống đốc tỉnh Kaluga, Liên bang Nga, nhân dịp thống đốc có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang hoan nghênh chuyến thăm của ngài Thống đốc đến Việt Nam để làm việc với các địa phương và doanh nghiệp của Việt Nam, qua đó bàn cơ chế hợp tác.
Thông qua ngài thống đốc, Chủ tịch nước truyền lời thăm hỏi đến Tổng thống Nga Putin và Thủ tướng Medvedev.
Chủ tịch nước cho rằng quan hệ hai nước về kinh tế vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, đề nghị thống đốc và cơ quan hữu quan của Nga cùng quan tâm, phối hợp để cụ thể hóa các nội dung thỏa thuận cấp cao, tăng cường thực hiện tốt các hiệp định ký kết giữa hai nước.

chủ tịch nước cho rằng quan hệ hai nước về kinh tế vẫn chưa tương xứng với tiềm năng đề nghị thống đốc và cơ quan hữu quan cấp cao tăng cường thực hiện tốt các hiệp định ký kết giữa hai nước